Cập nhật thông tin tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới, số ca tử vong do COVID-19 trên toàn cầu đã chạm mốc gần 34.000 người.
Lào tạm ngưng mọi hoạt động không thiết yếu để phòng chống dịch, hay lệnh phong tỏa ở Anh có thể sẽ kéo dài tới 6 tháng. Tất cả sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.

Trước những diễn biến phức tạp và nguy hiểm của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu, Thủ tướng Lào đã ban hành chỉ thị yêu cầu tăng cường hơn nữa hoạt động chống dịch, trong đó có việc đóng cửa công sở, tạm ngừng mọi hoạt động không thiết yếu từ ngày 1 đến 11 tháng 4 tới, sau đó tiếp tục nghỉ Tết cổ truyền của Lào đến hết ngày 19 tháng 4.
Chỉ thị cũng cấm tích trữ, tăng giá hàng hóa, đặc biệt là các mặt hàng tiêu dùng như gạo, thực phẩm, khẩu trang, nước sát khuẩn. Các hoạt động hội họp tụ tập quá 10 người cũng bị cấm.
Anh hôm qua đã ghi nhận thêm 200 ca tử vong mới, nâng tổng số ca tử vong lên hơn 1.200 người. Giới chức y tế Anh cảnh báo lệnh phong tỏa toàn quốc hiện nay có thể kéo dài tới 6 tháng hoặc lâu hơn và sẽ chỉ được dỡ bỏ từng phần nhằm tránh khả năng đối mặt với đợt bùng phát thứ hai.